Bộ Thương mại Mỹ vừa đưa ra kết luận cuối cùng về việc các nhà sản xuất Trung Quốc đã bán phá giá các sản phẩm máy giặt tại thị trường Mỹ.
Đồng thời cảnh báo các sản phẩm này có thể bị áp mức thuế trừng phạt.
Trong một thông báo, Bộ Thương mại Mỹ cho biết các sản phẩm máy giặt gia dụng nhập khẩu từ Trung Quốc.
Đã nhận được các khoản trợ giá từ 32,12% đến 52,51% khi bày bán tại thị trường Mỹ.
Bộ trên khẳng định sẽ chỉ đạo Cục Hải quan và Biên phòng Mỹ thu hồi số tiền phá giá.
Đồng thời để ngỏ khả năng sẽ áp mức thuế phạt lên tới 52% đối với mặt hàng trên.
Theo quy định, các mức thuế trừng phạt đối với những sản phẩm máy giặt Trung Quốc sẽ được áp dụng.
Sau khi Bộ Thương mại và Ủy ban Thương mại Quốc tế Mỹ đưa ra phán quyết cuối cùng, dự kiến sẽ công bố vào tháng 1 năm sau.